Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 vẫn còn đang diễn ra tại nước ta, những chiếc máy ATM gạo dường như không còn xa lạ đối với nhiều người.
Đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn thường xuyên đến nhận gạo.
Tuy nhiên, máy ATM hoạt động 24 trên 24 lại chưa phổ biến.
Và chiếc máy ATM thông minh hoạt động 24 trên 24 được ứng dụng công nghệ cao lần đầu tiên ra mắt tại Đà Nẵng.
Có thể giúp thêm cho hàng ngàn người khó khăn đến nhận gạo mà không cần phải xếp hàng chờ đợi.
Hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Đà Nẵng chính thức đưa vào vận hành máy ATM gạo tự động công nghệ cao đầu tiên tại Hội Chữ Thập Đỏ.
Với ưu điểm của máy ATM gạo công nghệ cao thì mỗi người dân đến đây chỉ mất khoảng 5 phút để thực hiện các quy trình như là sát khuẩn tay, nhận diện gương mặt là có thể nhận được phần gạo của mình.
Chương trình ATM gạo hạt giống tâm hồn do Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng phối hợp với công ty cổ phần công nghệ.
Computer Vision Việt Nam và các nhà hảo tâm tổ chức nhằm trao tặng gạo cho các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố, nhất là trong thời gian giãn cách xã hội.
Nhận gạo bây giờ nó rất là bài bản và hiện đại hơn hồi trước, nó không có phức tạp. Hồi xưa thì tới nhận rồi chen lấn rồi có thể là nhiều người tụ tập.
Nhưng hôm nay chỉ có một mình, một người đi vào cây ATM và thao tác đúng những cái thao tác để nhận gạo và đi về.
Thành ra nó rất là bảo đảm về vấn đề dịch bệnh.
Để mà người dân thực hiện được cái quy định đến nhận gạo theo đúng thời gian đã được hệ thống sắp xếp thì chúng tôi cần phải làm cái công tác là thông báo lại một lần nữa cho người dân, hướng dẫn cho người dân và động viên người dân nên thực hiện đúng theo quy định.
Trong dịp này, Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng dự kiến cấp phát 20 tấn gạo cho khoảng 3.000 người dân với tổng kinh phí 300 triệu đồng.
Thông qua hoạt động này cũng nhằm thu hút các tổ chức cá nhân, các nhà hào tâm tham gia ủng hộ nguồn lực.
Đồng thời tác động đến việc thay đổi hành vi của người dân trong việc thực hiện nghiêm túc quy định về giãn cách xã hội, sự tuân thủ về trật tự, thời gian.